Tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự, các lực lượng thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn.
Vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển 14 bánh heroin đi tiêu thụ.
Đối tượng di chuyển bằng xe gắn máy từ hướng thị trấn Na Sầm về xã Thanh Long.
Trên địa bàn huyện Văn Lãng của tỉnh Lạng Sơn, bắt quả tang tại chỗ tổ kiểm soát cơ động.
Đồn biên phòng Na Hình và đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Tỉnh Lạng Sơn đã thu giữ 14 bánh heroin.
Khai thác bước đầu, đối tượng trên là Hà Văn Hùng, trú tại xã Thanh Long, huyện Văn Lãng.
Hùng cho biết mua 14 bánh heroin của một người không quen biết với mục đích mang sang Trung Quốc để tiêu thụ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, lực lượng chức năng thu giữ thêm một sổ tiết kiệm 700 triệu đồng.
Mang tên Hà Văn Hùng.